Lúc 5 giờ 40 phút ngày 15 tháng 10, nhận được thông tin về việc các tàu bị nạn tại khu vực cửa Danh Quảng Bình, vùng cảnh sát biển 1 kịp thời điều động tàu cảnh sát biển 9004 đang làm nhiệm vụ trực tại khu vực đảo Hòn La nhanh chóng ra khu vực hiện trường.
Đến 6 giờ 25 phút, tàu cảnh sát biển 9004 đã ra đến khu vực trên và tiến hành công tác tìm kiếm cứu nạn, đồng thời cử cán bộ chiến sĩ khảo sát để lên phương án cứu kéo các tàu bị nạn về cảng.
Các tàu hàng bị nạn tại khu vực này gồm 5 tàu HD 2578, ND 2626, HD 2155, HD 2138, ND 17.
Tại khu vực các tàu gặp nạn có sóng cấp 7, cấp 8, nước lũ từ thượng nguồn đổ về chảy xiết và xoáy, gây không ít khó khăn cho lực lượng tìm kiếm tại hiện trường.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 9004 vẫn tích cực, khẩn trương khắc phục khó khăn, sóng gió, lên nhiều phương án để hỗ trợ, giúp đỡ, bảo đảm tính mạng và tài sản trên các tàu bị nạn.
Vùng Cảnh sát biển 1 tiếp tục điều động tàu Cảnh sát biển 8003 đang trực tại khu vực đảo Bạch Long Vĩ, cơ động ra hiện trường để phối hợp tìm kiếm cứu nạn.
Hiện các tàu của vùng cảnh sát biển 1 đang nỗ lực tìm kiếm các thuyền viên mất tích và lên phương án cứu kéo các tàu bị nạn về nơi trú đậu an toàn.